Sáng ngày 22 tháng 11, Sở Y tế Đồng Nai cho biết là tính từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 11.
Mặc dù là số ca nhiễm mới trên toàn tỉnh có giảm nhưng mà có số tử vong là 53 ca.
Là tăng 76,67% so với tuần trước đó.
Trong số 53 ca F tử vong có 51 ca tỷ lệ 96% là người có bệnh nền, 16 ca tiêm đủ hai mũi vaccine.
Ca tiêm một mũi vaccine, đặc biệt có 29 ca chưa tiêm vaccine chiếm tỷ lệ 54.
Độ tuổi trung bình của bệnh nhân COVID-19 tử vong là 64 tuổi.
Đối với số ca nhiễm Covid 19 thì giảm so với tuần trước, tổng cộng có thêm 4.219 ca F0, tuần trước 5.479 ca.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận lũy kế 82.818 ca F0, hiện có tổng cộng 69.468 đã khỏi bệnh.
Tử vong, số còn lại 8.355 ca f cách ly tại nhà, 1.747 ca f cách ly tập trung.
Về công tác tiêm vaccine covid mười chín, đến nay Đồng Nai phủ.
Cho người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 89,06%. Đồng Nai cũng đã tổ chức hai đợt tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi và tiêm được 140.
Trên 298.066 trẻ, đạt tỷ lệ 50.
Theo nhận định của Sở Y tế, tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp, khó kiểm soát số ca bệnh.
Đồng Nai đã mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội bình thường mới, đánh giá mức độ dịch.
Đồng Nai đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Để phòng chống dịch trong thời gian tới.
Đồng Nai triển khai các trạm.
Y tế lưu động nhằm xử lý kịp thời f trong cộng đồng.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine hướng tới mục tiêu người dân toàn tỉnh.
Từ mười hai tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín, giảm tỷ lệ f tử vong.